Dịch bệnh COVID-19 đang tạo ra những tác động không nhỏ đến ngành du lịch Việt Nam.
Trong đó các hướng dẫn viên là người chịu ảnh hưởng lớn vì không có khách.
Để hiểu rõ hơn về những khó khăn trong cuộc sống mà các hướng dẫn viên du lịch đang phải đối mặt hiện nay.
Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Anh Nguyễn Văn Hoàng, một hướng dẫn viên du lịch làm việc theo hợp đồng và lĩnh lương theo thù lao.
Thời điểm này năm ngoái, anh còn đang tất bật với các đoàn khách.
Thì nay bỗng chốc trở thành thất nghiệp trước những tác động của dịch Covid-19.
Không có khách, anh Hoàng gặp rất nhiều khó khăn.
Và đang phải tìm kiếm những công việc khác để trang trải cuộc sống sinh hoạt thường ngày.
Cũng như chờ đợi ngành du lịch phục hồi.
Tôi đã phải chạy Grab hoặc là tìm công việc ở tại nhà hàng.
Hoặc là tìm những công việc cà phê thay thế vào trong cái công việc đi dẫn thường ngày.
Và hy vọng rằng là dịch Covid sẽ nhanh hết để làm sao mà tôi có thể tìm lại được cái đam mê của mình.
Và hiện tại thì tôi cảm thấy rất là khó khăn.
Đối với công ty du lịch quốc tế Việt của ông Phạm Xuân Quy.
Trước những diễn biến phức tạp trở lại của dịch COVID-19.
Công ty đã phải cắt giảm lương, nhân sự và tạm chuyển đổi hình thức kinh doanh.
Nhằm đảm bảo thu nhập cho các nhân sự chủ chốt.
Các hướng dẫn viên sẽ được tạm thời chuyển sang các công việc khác.
Để chờ đợi tình hình ổn định.
Ngay như cái lượng cơ hữu hướng dẫn viên của bên công ty chúng tôi là 5 người.
Thì hiện tại các bạn cũng đang trong tình trạng thất nghiệp.
Và các bạn đang phải chuyển qua các cái ngành nghề khác như là chăm sóc khách hàng cho công ty.
Rồi thậm chí là phải làm thêm những công việc khác.
Ví dụ như là kinh doanh online, bán các cái sản phẩm liên quan đến những cái dịch vụ và ngành nghề khác.
Công ty chúng tôi trả với mức lương là 50% thôi để hỗ trợ các bạn thôi.
Chứ không có cái khả năng chi trả đủ 100% về lương.
Không có khách du lịch thì công việc của các công ty lữ hành gần như đóng băng.
Đặc biệt là với các hướng dẫn viên.
Họ đang phải đứng trước nhiều khó khăn khi dịch Covid-19 vẫn còn tiếp diễn.
Và giải pháp như thế nào cho cuộc sống mưu sinh?
Chính là bài toán đang chờ lời giải đáp từ các cấp, các ngành.